Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay bộ phận không khí lạnh tăng cường ở phía Bắc vẫn đang tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo khoảng ngày 12 tháng 1, không khí lạnh tăng cường sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với rãnh thấp trong đới gió tây trên cao.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, riêng vùng núi Tây Bắc và Việt Bắc có mưa vừa mưa to và rải rác có rông.
Gió đông bắc trong đất liền lại mạnh lên cấp 2, 3, vùng ven biển cấp 3, 4.
Từ chiều ngày 12 tháng 1, ở vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục rét.
Từ đêm 12 tháng 1, nhiệt độ thấp nhất phổ biến 14 mười 16 độ C, vùng núi 12 mười 14 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 12 độ C.
Khu vực Hà Nội có mưa, trời tiếp tục rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.